Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Quý, sinh năm 1994, trú tại xã Thanh Vân, huyện Tam Dương về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Yên nhận được tin báo của ông Nguyễn Tiến Hùng, sinh năm 1959, là bảo vệ chùa Hà Tiên thuộc xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên, về việc hòm công đức trong khu nhà Tam Bảo của chùa Hà Tiên bị kẻ gian cậy phá, trộm cắp số tiền hơn 5 triệu đồng.
Sau khi tiến hành điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Quý. Bản thân Quý là đối tượng sống lang thang và đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.